Thông tin mới nhất về cơn bão số.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,2 độ Vĩ Bắc, 111,3 độ Kinh Đông.
Cách đất liền các tỉnh Bình Định, Khánh Hòa khoảng 200 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 130 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 22 h ngày 30 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,6 độ Vĩ Bắc, 109,2 độ Kinh Đông.
Trên đất liền ven biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Cho đến 10 giờ ngày mai ngày 31 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 13,8 độ Vĩ Bắc,
độ kinh đông trên khu vực phía đông Campuchia.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 11 độ Vĩ Bắc, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Từ trưa và chiều ngày hôm nay ngày 30 tháng 10, trên đất liền các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, 11.
Đà Nẵng, Quảng Nam có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9. Ninh Thuận có gió giật cấp 6, cấp 7.
Gia Lai, Đắk Lắc gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Trong 2 ngày 30 và 31 tháng 10, ở khu vực phía Bắc Tây Nguyên, phía Nam Tây Nguyên, Ninh Thuận và Khánh Hòa.
Sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Ở các tỉnh thành từ Thừa Thiên Huế cho đến Phú Yên có mưa rất to.
Cảnh báo từ ngày 4 đến ngày 5 tháng 11, mưa lớn có khả năng xuất hiện trở lại ở các tỉnh Trung Bộ.
Văn phòng Bộ Công an đã có công điện gửi.
Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công an các tỉnh, thành phố.
Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu, Đắk Lắc, Đắk Nông, Gia Lai, Con Tum, Lâm Đồng.
Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Về việc triển khai ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão, mưa lũ.
Công điện nêu rõ.
Rà soát phương án ứng phó với thiên tai để thực hiện tốt theo phương châm 4 tại chỗ.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu nạn cứu hộ để kịp thời triển khai ứng phó và hỗ trợ khắc phục hậu quả sau thiên tai khi có yêu cầu.
Bố trí lực lượng bảo đảm trật tự an ninh, an toàn cho nhân dân.
Tổ chức kiểm soát, hướng dẫn, phân luồng giao thông, nhất là trên các tuyến cao tốc, các cầu vượt biển.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển tại các khu vực nguy hiểm.
Đối với khu vực ven biển, đồng bằng, đô thị.
Phối hợp với lực lượng chức năng trong giả soát, chủ động sơ tán, di rời dân cư tại các khu vực nguy hiểm.
Nhất là tại khu vực có nguy cơ ngập sâu, sạt lở, trên khu vực tập trung sau di rời khỏi vùng mặt nước của người dân làm nghề nuôi trồng thủy sản.
Phối hợp thuyết phục vận động di rời.
Đối với khu vực miền núi Trung Du, phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn.
Tập trung kiểm tra giả soát nơi ở không an toàn, khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn, đảm bảo an ninh trật tự.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định.
Thực hiện chế độ thông tin báo cáo về Văn phòng Bộ Công an.

trước diễn biến của cơn bão số năm
69 234 1044. Trước diễn biến của cơn bão số 5.
Các địa phương thuộc khu vực Trung Bộ, Nam Trung Bộ đã có những biện pháp ứng phó để kịp thời xử lý với những tình huống xấu có thể xảy ra.
Cơn bão số 12 năm 2017, huyện Vạn Ninh là địa phương thiệt hại nặng nề nhất của tỉnh Khánh Hòa.
Rút kinh nghiệm, huyện Vạn Ninh đang khẩn trương quyết liệt triển khai công tác phòng chống cơn bão số 5, chuẩn bị đổ bộ.
Ngay từ chiều qua 29 tháng 10, các lực lượng công an, bộ đội biên phòng ở huyện Vạn Ninh.
Đã triển khai các tổ công tác đi tuyên truyền vận động hỗ trợ người dân đưa lồng bè nuôi thủy sản và phương tiện tàu thuyền vào nơi neo đậu an toàn.
Tính đến tối qua đã có 1.600 tàu thuyền và gần 30.000 lồng bè, hơn 2.000 lao động trên các lồng bè được đưa vào nơi neo đậu.
Theo kế hoạch, trước 11 giờ trưa nay, toàn bộ khoảng 40.000 lồng bè và hơn 2.600 lao động sẽ được đưa vào bờ.
Cùng với chính quyền, các ban ngành và người dân, lực lượng công an ở Khánh Hòa đã tổ chức ứng trực 100.
Quân số, sẵn sàng hỗ trợ các địa phương và nhân dân ứng phó với các tình huống xấu có thể xảy ra. Phân công.
Lực lượng ủy ban các xã thị trấn để tuyên truyền vận động nhân dân là di dời lồng bè cũng như phương tiện và nơi ở của dân đến nơi trú ẩn an toàn. Đối với những vùng sạt lở thì hoặc là mực nước có dâng cao thì vận động nhân dân để tới nơi trú ẩn an toàn. Rút kinh nghiệm từ những thiệt hại của những năm trước, ngư dân ở thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, đặc biệt là các hộ nuôi tôm hùm.
Và chủ các phương tiện tàu thuyền đã chủ động triển khai sớm các biện pháp để ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Khả năng mạnh lên thành bão khi vào đất liền. Thì phường đã chuẩn bị xong, thuê 4 phương tiện tàu thuyền. Có.
Để mà khi xảy ra bão thì có cái tàu lớn để đi vận động bà con vô trước khi bão và khắc phục bão lụt là sau khi xảy ra cái bão đó, và bố trí lực lượng trực 24/24 tại chỗ.
Tại Bình Định, từ 20 giờ đêm qua 29 tháng 10, mưa to đã bắt đầu đổ bộ vào thành phố Quy Nhơn và liên tục kéo dài đến hơn 23 giờ mới giảm bớt.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, dự báo từ ngày hôm nay trở đi, các sông trong tỉnh khả năng xuất hiện đợt lũ.
Ở mức báo động 2 đến báo động 3, có nơi trên mức báo động 3. Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt sâu ở hạ lưu các sông là rất cao.
Do vậy, các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đã và đang triển khai phương án phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn theo phương châm 4 tại chỗ để sẵn sàng ứng phó.